Liên quan đến những thông tin về tình hình biến thể Omicron đang được nhiều người quan tâm.
Mới đây, các chuyên gia quốc tế đưa ra dự đoán sự xuất hiện của biến thể này.
Có thể biến đại dịch COVID-19 thành bệnh đặc hữu ở người.
Biến thể Omicron xuất hiện và quét qua Nam Phi với tốc độ chưa từng thấy trong đại dịch.
Khiến cho cả thế giới lo sợ về điều tồi tệ nhất có thể xảy ra.
Nhưng 2 tháng sau, tình hình đã diễn ra theo chiều hướng không như dự đoán.
Câu hỏi mà các nhà khoa học và toàn xã hội sẽ phải đối mặt trong suốt năm 2021.
Là khi nào giai đoạn Covid-19 hiện tại sẽ chấm dứt và trở thành bệnh đặc hữu.
Khi virus vẫn tiếp tục lưu hành nhưng ở mức độ phổ biến.
Và tác động của nó sẽ giảm xuống mức có thể kiểm soát được.
Các chuyên gia không mong đợi Covid-19 sẽ biến mất hoàn toàn.
Thay vào đó, cuối cùng nó sẽ đi đến một giai đoạn tương tự như một số bệnh khác.
Mark Woolhouse, giáo sư về bệnh truyền nhiễm, dịch tễ học tại Đại học Edinburgh cho biết.
Với hầu hết mọi người sẽ bị nhiễm bệnh khi còn nhỏ.
Có thể tái nhiễm nhiều lần và hình thành khả năng miễn dịch.
nói rằng đó là tình huống mà các nhà khoa học mong đợi.
Chúng ta sẽ ít nhiễm bệnh hơn nếu có miễn dịch hoặc đã tiêm vaccine.
Đó là lý do tại sao mức độ nghiêm trọng giảm bớt của Omicron là rất quan trọng.
Nó bổ sung thêm một lớp miễn dịch, nhưng không đi kèm với nguy cơ nhập viện.
Như làn sóng Covid-19 đã diễn ra trong phần lớn năm 2021.
Theo một nghiên cứu của Scotland, Omicron giảm 2 phần 3 nguy cơ nhập viện so với Delta.
Trong khi đó, Nam Phi đưa ra con số tương tự là 80.
Giáo sư Woolhouse nói. Hơn một nửa thế giới đã tiếp xúc với virus hoặc đã tiêm vaccine.
Các quy tắc của trò chơi đã thay đổi.
Theo chuyên gia về mặt định nghĩa, đại dịch sẽ không kết thúc cho đến khi nó chấm dứt.
Đối với tất cả mọi người ở mọi nơi.
Do đó, cần tập trung vào việc tiêm đủ vaccine COVID-19 cho những người.
Ở các nước có thu nhập thấp và trung bình.
Tỷ lệ tiêm chủng thấp hơn ở nhiều khu vực nghèo hơn trên thế giới.
Đặc biệt là ở Đông Âu, Trung Á và phần lớn của châu Phi.
Khiến cho những nơi này đặc biệt dễ bị đe dọa bởi các biến thể mới đáng lo ngại.
Hoặc các đợt nhập viện nghiêm trọng hơn.
Giáo sư Heyman, giáo sư về dịch tễ học bệnh truyền nhiễm trường Y học và nhiệt đới.
và Vệ sinh Dịch tễ London nói, một đại dịch có nhiều thành phần khác.
nhiều đại dịch khác nhau ở các quốc gia khác nhau
Tôi nghĩ rằng COVID-19 ở các quốc gia sẽ trở thành bệnh đặc hữu với tỷ lệ khác nhau.
Điều này làm tăng thêm mức độ chắc chắn cho câu hỏi liệu Omicron có đẩy nhanh.
Sự kết thúc của đại dịch hay không.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy theo các chuyên gia dịch tễ học hàng đầu thế giới.
Thì đại dịch khó mà có thể biến mất hoàn toàn.
Cách duy nhất để chúng ta tự bảo vệ chính mình đó là tiêm vaccine đầy đủ.
Và nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.